Bộ Ngoại giao đã tổ chức họp báo thường kỳ, cung cấp một số thông tin liên quan đến tình hình hoạt động của nhóm tàu Hải Dương 8.
Vi phạm vùng đặc quyền kinh tế và thêm lục địa Việt Nam.
Theo các cơ quan chức năng, nhóm tàu Hải Dương 8 tiếp tục vi phạm nghiêm trọng vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa của Việt Nam.
Việt Nam khẳng định quan điểm nhất quán là mọi hoạt động kinh tế biển của Việt Nam.
Trong đó có hoạt động dầu khí đều được triển khai trong vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa hoàn toàn thuộc Việt Nam.
Được xác định từ lãnh thổ đất liền, theo đúng quy định của Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 mà cả Trung Quốc và Việt Nam đều là thành viên.
Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 đã xác định rõ phạm vi và là cơ sở pháp lý duy nhất để các quốc gia xác định quyền hưởng các vùng biển của mình.
Điều này đã được các quốc gia tuân thủ, thừa nhận bởi các thực tế xét xử cũng như sự đồng tình rộng rãi của các luật sư có uy tín quốc tế.
Các hành vi cản trở hoạt động dầu khí của.
Việt Nam trên vùng biển của mình như nêu trên là sự vi phạm luật pháp quốc tế, Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Việt Nam cũng khẳng định lập trường của mình đối với chủ quyền của hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Liên quan đến việc Ủy ban Bảo vệ ký giả có báo cáo nói rằng Việt Nam nằm trong top 10 quốc gia kiểm duyệt báo chí truyền thông nhiều nhất. Tin tức bịa đặt, sai sự thật, kích động hằn thù dân tộc.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao cho biết, tại Việt Nam, quyền tự do ngôn luận nói chung và quyền tự do báo chí nói riêng.
Được quy định cụ thể trong Hiến pháp 2013 và nhiều văn bản pháp luật.
Việt Nam đang nỗ lực bảo vệ người dân trước tin tức giả, tin tức bịa đặt sai sự thật, kích động hằn thù dân tộc.